Chiều ngày 3 tháng 7, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai Trịnh Đình Dũng.
Vừa có công điện gửi các tỉnh thuộc Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, các bộ Nông nghiệp Phát triển và Nông thôn.
Công thương, giao thông vận tải, quốc phòng, thông tin truyền thông yêu cầu ứng phó khẩn cấp với cơn bão số 2.
Nội dung công điện nêu rõ, hiện nay bão số 2, tên quốc tế là Moon, đang tiếp tục di chuyển hướng về đất liền nước ta.
Theo dự báo, bão có khả năng đổ bộ vào khu vực ven biển Bắc Bộ, có thể xảy ra mưa lớn tại các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Nguy cơ lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi, đặc biệt là một số tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Đây là cơn bão đầu mùa, dự báo tiếp tục gây mưa lớn tại một số địa phương vừa qua đã xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Gây thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Để hạn chế bớt thiệt hại, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành địa phương không được chủ quan, tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến.
Chủ động triển khai các phương án ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ, tập trung một số nhiệm vụ sau.
Đối với trên biển, tiếp tục rà soát, kiểm đếm tàu thuyền, phương tiện hoạt động trên biển để hướng dẫn di chuyển.
Tránh trú an toàn, hướng dẫn neo đậu tàu thuyền bảo đảm an toàn cho người dân và phương tiện tại nơi tránh trú.
Căn cứ tình hình cụ thể tại địa phương, thực hiện việc cấm biển, tổ chức, hướng dẫn bảo đảm an toàn.
Giảm thiệt hại đối với lồng bè nuôi trồng thủy hải sản.
Đối với khu vực ven biển, đồng bằng và đô thị, rà soát chủ động sơ tán di rời dân cư tại các khu vực nguy hiểm.
Nhất là tại các khu vực ven biển, cửa sông, trên các lồng bè chòi canh nuôi trồng thủy hải sản.
Triển khai các phương án bảo đảm an toàn cho người và tài sản đối với các hoạt động du lịch trên các đảo và ven biển.
Kiểm soát giao thông, nhất là trên các tuyến cao tốc, các cầu vượt biển để bảo đảm an toàn thời gian bão đổ bộ vào.
Triển khai các phương án bảo vệ sản xuất chống ngập úng, bảo vệ công trình kết cấu hạ tầng, khu kinh tế, khu công nghiệp.
Nhà máy, kho tàng, hầm lò, các dự án đang thi công ven biển, các công trình cột tháp cao, bãi thải khai thác khoáng sản.
Bảo vệ đê điều, nhất là các đoạn đê bị sự cố đang thi công, bảo đảm an toàn hệ thống điện, thông tin liên lạc.
Sẵn sàng lực lượng, vật tư để ứng cứu, khắc phục kịp thời các sự cố.
Đối với khu vực miền núi, Trung Du, tiếp tục rà soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Ngập sâu khi mưa lớn để chủ động sơ tán, di rời, bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Kiểm tra triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn hồ đập, nhất là các hồ đập sung yếu đang thi công, sửa chữa và hồ thủy điện nhỏ.
Cạnh đó, chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Một số nhiệm vụ cụ thể.
Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến, kịp thời chỉ đạo.
Đôn đốc các ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành địa phương.
Triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp với diễn biến của bão.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo bảo đảm an toàn cho thuyền, tàu, phương tiện vận tải.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, thiết bị tại các khu vực trọng điểm có nguy cơ sạt lở để sẵn sàng khắc phục ngay khi có sự cố xảy ra.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo vệ sản xuất nông nghiệp, thủy sản.
Bảo đảm an toàn hồ đập thủy lợi, đê điều.
Bộ Công Thương chỉ đạo bảo đảm an toàn hồ đập thủy điện, hệ thống điện, hoạt động thăm dò khai thác khoáng sản.
Bộ Xây dựng chỉ đạo bảo đảm an toàn cho các công trình xây dựng, các công trình cao tầng, công trình cột tháp cao.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, kịp thời dự báo.
Cung cấp thông tin đến người dân và các cơ quan liên quan để phục vụ công tác chỉ đạo ứng phó.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam và các cơ quan thông tấn báo chí tiếp tục làm tốt công tác thông tin.
Đưa tin kịp thời diễn biến của bão, mưa lũ để người dân chủ động phòng tránh.
Các bộ ngành khác theo chức năng quản lý nhà nước và nhiệm vụ được giao.
Chủ động phối hợp với các địa phương triển khai ứng phó và sẵn sàng hỗ trợ địa phương xử lý, khắc phục hậu quả khi có yêu cầu.